Ra, Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên đã nhanh chóng vào cuộc, tiến hành điều tra bắt khám xét khẩn cấp đối với Lưu Ngọc Lộc và Lưu Đình Tuấn, cùng trú ở Liêu Xá, huyện Yên Mỹ là thủ phạm của vụ án.
Tại nhà Lộc, lực lượng công an thu giữ 18 chiếc điện thoại di động các loại, đối tượng khai là tài sản trộm cắp được.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận từ giữa tháng 12 năm 2016 đến nay.
Các đối tượng này đã gây ra 16 vụ trộm cắp tài sản của nhà dân và các khu nhà trọ trên địa bàn.
Không có cửa thì hoặc không có cửa sổ thì em Tuấn đi xem nhà nào có không có cửa thì đột nhập vào để xem có tài sản hay không để lấy trộm.
Tài sản trộm cắp được thì em với Tuấn chia nhau tiêu xài việc cá nhân hết.
Được biết, Lộc và Tuấn là hai đối tượng không có công việc ổn định.
Riêng đối tượng Lộc là đối tượng cầm đầu đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và cưỡng đoạt tài sản.
Hiện công an huyện Yên Mỹ đã ra quyết định tạm giữ các đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau 5 ngày tập trung lực lượng tích cực truy tìm, Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An đã bắt được đối tượng gây ra vụ án gây rối hiếp dâm cướp tài sản.
Tại bản Tam Bông, xã Tam Đình, huyện Tương Dương, làm một phụ nữ bị thương phải vào viện cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu vào ngày 21 tháng 1, đối tượng Kha Văn Thìn sau khi uống rượu say đã dùng dao nhọn chặn các phương tiện đi qua địa bàn xã Tam Đình.
Đập phá một số tài sản của người dân và gây thương tích cho một số người đi qua đường.
Sau khi nghe thấy lực lượng công an đến, đối tượng đã bỏ chạy lên rừng, gặp một người phụ nữ trú cùng địa phương.
Đối tượng đã dùng dao khống chế, cướp đôi khuyên tai của nạn nhân và dùng vũ lực ép nạn nhân để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An đã huy động lực lượng phối hợp bắt gọn đối tượng khi đang tìm cách lẩn trốn tại huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện công an huyện Tương Dương đang tiếp tục hoàn tất xử lý đối tượng trước pháp luật.
Xuất hiện quanh năm, tuy nhiên Tết sẽ là dịp tệ nạn cờ bạc càng thêm nở rộ.
Tại Thái Nguyên, bốn đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh liêng tại nhà của Nguyễn Văn Phú tại xã Kha Sơn, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên, vừa bị công an huyện Phú Bình bắt quả tang.
Ngoài chủ nhà Nguyễn Văn Phú còn có ba đối tượng khác trú tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang và Nguyễn Văn Luật trú tại huyện Phú Bình.
Cơ quan công an đã thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền gần 20 triệu đồng.
Trong phần cuối của bản tin, mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin dự báo thời tiết.
Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 28 tháng 1.
Thay mặt cho những người thực hiện chương trình, xin kính chúc quý vị có một năm mới Đinh Dậu 2023.
Thật nhiều sức khỏe và vạn sự như ý.
Thưa quý vị, khu vực phía Tây Bắc Bộ, do không khí lạnh đã suy yếu trên cao, lại là trường gió phân kỳ khô.
Nên trong 3 ngày tới trời khô ráo không mưa, có nắng nhiều trong ngày với nhiệt độ ở mức là 13 đến 25 độ.
Riêng một vài nơi như là Lai Châu, Điện Biên hay là Sơn La, nhiệt độ còn có thể đạt ở ngưỡng là 26 đến 27 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, không khí lạnh sẽ lệch đông, trường gió đông nam hoạt động mạnh hơn.
Vì vậy thời tiết sẽ có đôi chút chuyển biến.
Đêm và sáng sớm sẽ có mưa nhỏ vài nơi và sương mù rải rác tại các tỉnh ven biển.
Trưa chiều thì trời giảm mây hưởng nắng với nhiệt độ là 13 hai mươi năm độ.
Thời tiết nói chung là rất thuận lợi cho việc du xuân chúc Tết của quý vị và các bạn.
Đến với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trong hôm nay và ngày mai.
Thời tiết tại đây vẫn khô ráo, không mưa và ngày có nắng, với nhiệt độ là 15 đến 26 độ.
Sang hai ngày 30 và 31 tháng 1, trời nhiều mây hơn, mưa nhỏ có thể xuất hiện vào lúc sáng sớm.
Tuy nhiên, lượng mưa không nhiều.
Và cũng kết thúc khá nhanh.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng xuất hiện nhiều hơn trong ngày.
Vì vậy nhiệt độ có thể cao hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ so với những ngày trước đó.
Riêng một vài tỉnh cực Nam như Ninh Thuận và Bình Thuận có thể đạt ngưỡng là 30 độ.
Mưa có chăng cũng chỉ xuất hiện vào ban đêm trong ngày 30 và ngày 31 với lượng không nhiều.
Tại Tây Nguyên, những ngày sắp tới người dân sẽ đón một cái Tết trong kiểu thời tiết ngày nắng, không mưa.
Thuận lợi cho mọi hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời với nhiệt độ phổ biến là từ 17 đến 28 độ.
Ban đêm tại đây thì tiết trời hơi se lạnh do ảnh hưởng bởi điều kiện địa hình của khu vực.
Đang trong giai đoạn mùa khô nên thời tiết tại các tỉnh Nam Bộ có trạng thái khá ổn định.
Trong những ngày tới thì thời tiết khu vực không mưa, ngày nắng nhiều với nhiệt độ là 22 ba mươi ba độ.
Thời tiết nhìn chung là khá thuận lợi cho các hoạt động chào đón năm mới của người dân địa phương.
Bản tin 113 online cập nhật xin được kết thúc tại đây.
Kính chúc quý vị khán giả một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý.
Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin sau. Xin kính chào tạm biệt.